Cả hai loại hình thế gây mưa là gió đông bắc ở tầng thấp và nhiễu động gió đông trên cao tiếp tục hoạt động mạnh.
Vì thế mưa vẫn tiếp tục xảy ra ở các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Phú Yên với cường độ mưa đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to.
Do có mưa nên từ tối và đêm nay lũ trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Định có khả năng sẽ lên lại.
Dự báo trong đợt lũ từ nay cho đến ngày 26 tháng 11, mực nước trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Định.
Có khả năng sẽ lên mức báo động 2, báo động 3, có nơi trên mức báo động 3.
Trở ra với các tỉnh thành phía Bắc trong đêm nay và ngày mai, những sóng lạnh phương Bắc tiếp tục bổ sung đều đặn xuống nước ta.
Nên nhiệt tại các tỉnh Bắc Bộ vì thế tiếp tục xuống thấp.
Trong đêm nay, khu vực đồng bằng sẽ phổ biến với mức nhiệt từ 14 đến 16 độ, khu vực vùng núi chỉ khoảng từ 10 đến 13 độ.
Riêng khu vực núi cao như Sapa của Lào Cai, Đồng Văn của Hà Giang, Trùng Khánh của Cao Bằng hay Mẫu Sơn ở Lạng Sơn.
Nhiệt độ phổ biến thấp dưới 8 độ.
Trong khi đó, nhiệt độ cao nhất ngày mai hầu hết phổ biến ở mức từ 17 đến 20 độ, trời tiếp tục rét cả ngày.
Trên biển do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên đêm nay và ngày mai.
Ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và khu vực giữa Biển Đông, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Thời tiết tiếp tục khó khăn cho các hoạt động tàu thuyền trên biển.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác, nhiệt độ phổ biến từ 25 đến 28 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió đông bắc cấp 4.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ phổ biến từ 26 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.